Xin kính chào quý khán giả của bản tin 113 online.
Quý vị, một vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng giữa xe ô tô khách và xe taxi.
Khiến ba người tử vong và hai người bị thương đã xảy ra vào tối qua trên quốc lộ 18A.
Đoạn đi qua địa phận huyện Hải Hà, tỉnh Quảng Ninh.
Thông tin này sẽ mở đầu bản tin ngày hôm nay.
Vào thời điểm trên, xe khách mang biển kiểm soát 17B 17737.
Chạy tuyến Móng Cái Thái Bình do Trần Ngọc Dương.
Chú tại huyện Hưng Hà, tỉnh Thái Bình điều khiển.
Khi đi đến quốc lộ 18A đoạn thuộc xã Đường Hoa, huyện Hải Hà.
Đã đâm vào xe taxi do Bùi Minh Tiến, chú tại huyện Đầm Hà điều khiển.
Vụ tai nạn đã khiến ba người tử vong và hai người khác bị thương nặng.
Những nạn nhân đều là người ngồi trên xe taxi.
Cụ thể, ba người tử vong là lái xe Bùi Minh Tiến, Phạm Xuân Hùng và Phan Duy Đô.
Chú tại tỉnh Quảng Ninh. Hai người bị thương là Vũ Đình Hảo và Hà Văn Hùng.
Lực lượng chức năng đã có mặt tại hiện trường để điều tiết giao thông.
Xác định nguyên nhân của vụ tai nạn.
Trong sáng ngày hôm nay thì lãnh đạo huyện Hải Hà đã đến thăm hỏi.
Các nạn nhân bị thương trong vụ tai nạn.
Cũng trong tối ngày hôm qua, thì một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng khác.
Cũng đã xảy ra và cướp đi sinh mạng của hai người.
Vụ việc xảy ra trên quốc lộ 20, đoạn qua xã Tam Bố, huyện Di Linh, tỉnh Lâm Đồng.
Theo thông tin ban đầu, cú đâm trực diện giữa một xe ô tô khách và một xe ô tô con.
Đã khiến cho đầu xe ô tô con bị biến dạng hoàn toàn, hai người ngồi trên xe bị tử vong.
Theo đội cảnh sát giao thông công an huyện Di Linh.
Nguyên nhân ban đầu được cho là xe ô tô 4 chỗ chạy lấn làn.
Tiếp tục các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý khác.
Vào chiều qua, phiên tòa xét xử đường dây sản xuất tiêu thụ ma túy tổng hợp.
Do Phan Kính Dương cầm đầu đã kết thúc phần tranh luận để bước vào phần nghị án.
Ông trùm của đường dây Văn Kính Dương đã bị Viện Kiểm sát.
Đề nghị mức án cao nhất là tử hình.
Tại phần tranh luận, luật sư bảo chữa cho bị cáo Văn Kính Dương.
Đề nghị hội đồng xét xử xem xét tuyên bị cáo mức án trung thân là phù hợp.
Tự bào chữa cho mình, Văn Kính Dương cho rằng quan điểm buộc tội của Viện Kiểm sát là không đúng.
Còn bị cáo Vũ Hoàng Anh Ngọc thì cho rằng không nghĩ mình lại vi phạm pháp luật.
Và mong hội đồng xét xử cho hưởng lượng khoan hồng để sớm được trở về chăm sóc các con.
Tại lời nói sau cùng, bị cáo Văn Kính Dương đã thừa nhận.
Đã biết việc mình làm là nghiêm trọng, gây ảnh hưởng tới xã hội.
Dương xin hội đồng xét xử xem xét khi lượng hình và xin một cơ hội được sống.
Dương cũng xin hội đồng xét xử xem xét mức hình phạt đối với các bị cáo.
Đã bị Dương lôi kéo vào đường dây ma túy.
Các bị cáo khác trong vụ án này cũng mong hội đồng xét xử xem xét giảm nhẹ hình phạt.
Để có cơ hội được quay về làm lại cuộc đời.
Theo quan điểm của Viện Kiểm sát, trùm ma túy Văn Kính Dương cùng với Lê Văn Mang.
Phạm Bảo Quân, Nguyễn Đức Kỳ Nam, Nguyễn Đắc Huy bị đề nghị mức án tử hình.
Bị cáo Nguyễn Thu Huyền, Nguyễn Bá Thành, Phạm Thị Thu Huyền tù trung thân.
Vũ Hoàng Anh Ngọc bị đề nghị 20 năm tù.
Dự kiến vào chiều ngày 14 tháng 5, tòa sẽ tuyên án.
Công an tp Hồ Chí Minh vừa triệt phá một đường dây buôn bán ma túy lớn.
Thu giữ hơn 21 bánh heroin, 9 kg ma túy đá, 4 kg ketamin.
Cùng nhiều máy móc để ép khuôn ma túy.
Thông tin chi tiết sẽ có trong.
Cụm tin ngay sau đây.
Qua công tác trinh sát, tối ngày 24 tháng 4, lực lượng công an tp Hồ Chí Minh bắt quả tang Lê Thanh Tuấn.
Đang bán một bánh heroin cho khách. Khám xét khẩn cấp nơi ở của Tuấn.
Thu giữ 20 bánh heroin, 80 g methamphetamine, 4 kg ketamin, khuôn ép bánh heroin.
và một số phụ da dùng để pha trộn heroin.
Mở rộng điều tra, tiếp tục bắt giữ Trần Thiên Bảo khi đang mang 5 kg ma túy đá đi giao cho khách.
Rạng sáng ngày 30 tháng 4, lực lượng công an khám xét.
Ô tô do Ngô Văn Hùng điều khiển tại giao lộ Hậu Giang Kinh Dương Vương, quận 6.
Và thu giữ thêm 4 kg ma túy đá, 4 kg ketamin.
Đây là đường dây mua bán trái phép ma túy từ Campuchia về Việt Nam.
Với mỗi bánh heroin trị giá khoảng 200 triệu đồng, các đối tượng đem trộn phụ gia.
Rồi đúc khuôn thành ba bánh để bán kiếm lời gấp từ 2 đến 3 lần so với bánh heroin nguyên chất nhập về.
Cũng tại thành phố Hồ Chí Minh, lực lượng chức năng vừa phát hiện và thu giữ hàng trăm viên ma túy tổng hợp loại MDMA.
Dạng viên nén thuốc lắc với trọng lượng gần 8 kg được cất giấu tinh vi trong hai biêu kiện được gửi từ Bồ Đào Nha.
Và một biêu kiện được gửi từ Đức về thành phố Hồ Chí Minh.
Số ma túy này được cất dấu tinh vi, ép trong các vách thùng các tông bao bì.
Ngụy trang trong những con thú nhồi bông, trong ruột của máy hát đĩa, trong các túi vải treo giày dép.
Hiện các lực lượng chức năng đang tiếp tục tiến hành điều tra làm rõ vụ việc.
Cũng liên quan đến ma túy, 17 đối tượng có hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại một nhà nghỉ trên địa bàn thành phố Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế vừa bị lực lượng công an thành phố Huế phát hiện.
Bất ngờ đột kích vào nhà nghỉ tại số 3 Nguyễn Phan Chánh, phường Vĩ Dạ.
Công an tp Huế đã phát hiện tại ba phòng có 17 đối tượng nam nữ có biểu hiện nghi vấn sử dụng trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ gồm ba gói tinh thể màu trắng và nhiều dụng cụ để sử dụng ma túy.
Ngay sau đó, 17 đối tượng này đã được đưa về trụ sở công an tp Huế để làm việc.
Qua test nhanh thì tất cả các đối tượng trên đều dương tính với chất ma túy.
Hiện công an tp Huế đang tiếp tục củng cố hồ sơ để xử lý nghiêm các đối tượng có liên quan theo quy định của pháp luật.
Công an tỉnh Lạng Sơn vừa phá thành công chuyên án bắt giữ nhóm đối tượng có hành vi bắt giữ người trái pháp luật tại khu vực biên giới.
Trong đó thì các nạn nhân đều là người nước ngoài, bị các đối tượng rụ rỗ sang Việt Nam.
Sau đó khống chế bắt giữ nhằm mục đích là đòi tiền chuộc.
Đáng chú ý hơn thì các đối tượng còn sử dụng thủ đoạn là giả danh lực lượng công an.
Không chỉ làm phức tạp tình hình an ninh trật tự, ảnh hưởng đến uy tín của lực lượng công an.
Mà nghiêm trọng hơn còn ảnh hưởng đến quan hệ quốc tế của đất nước.
Ngày 2 tháng 5, Công an tỉnh Lạng Sơn nhận được thông tin có 4 công dân quốc tịch Trung Quốc.
Bị một nhóm đối tượng người Việt Nam lừa sang khu vực biên giới huyện Lộc Bình, tỉnh Lạng Sơn.
Sau đó bắt giữ, khống chế và đòi số tiền chuộc rất lớn từ phía gia đình.
Xét thấy đây là vụ án hình sự có tính chất phức tạp, nghiêm trọng.
Gây ảnh hưởng đến quan hệ quốc tế và tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Các đối tượng hoạt động liều lĩnh lại liên quan đến người nước ngoài.
Các đối tượng giả danh công an ảnh hưởng đến uy tín của lực lượng công an và gây hoang mang trong dư luận.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an đã bắt giữ, vận động đầu thú thành công 10 đối tượng.
Đều thường trú tại huyện Lộc Bình, gồm Lộc Văn Cường, Lộc Văn Phương, Lưu Văn Vui, Hà Hải Quân, Vi Văn Võ.
Lý Tuấn Thành, Chu Văn Dũng, Trương Văn Bắc, Trương Văn Cạn, Đinh Văn Hoan.
Hiện hai đối tượng Lý Hùng Thủy và Nông Văn Hợp đã bỏ trốn, đang bị truy nã.
Việc xảy ra thì được Thủy xong rồi bàn bạc mấy với tất cả các anh em, xong rồi mọi người Trung Quốc sang, xong rồi đi bắt.
Thế là em ra xe, lên xe. Xong lên xe xong bọn em ra đầu làng.
Tập trung nói là xuống có cái thằng Trung Quốc nợ tiền anh đấy. Xuống đến cổng trường Đồng Mục dừng và lấy anh Cường cho còng ra.
Và bọn em vào bắt anh Thủy và anh Cường, hai ông Trung Quốc ạ.
Và em lấy thắt lưng về buộc anh Thủy, và còn mấy anh kia thì bắt mấy ông Trung Quốc kiểu nào thì em không biết ạ.
Qua điều tra, lực lượng công an làm rõ từ ngày 21 tháng 4 đến ngày 28 tháng 4 năm 2019.
Chúng đã thực hiện.
Bốn vụ bắt cóc 7 nạn nhân người Trung Quốc chiếm đoạt tài sản với tổng số tiền 61.500 nhân dân tệ.
Tương đương 215 triệu đồng tiền Việt Nam.
Các đối tượng này đã điều bị hại sang Việt Nam.
Sau đó tự xưng là công an Việt Nam dùng khóa số 8 còng tay các bị hại.
Giam giữ tại bốn địa điểm khác nhau.
Chúng đánh đấm, đe dọa, bắt các bị hại liên lạc về với gia đình tại Trung Quốc.
Nộp tiền cho các đối tượng qua ứng dụng WeChat.
Nhận được tiền, chúng đưa bị hại về khu vực đường biên thả đi. Một cái vụ án mà với một cái thủ đoạn rất là mới. Vì từ trước nay là cũng chưa có cái vụ án nào là các băng nhóm tội phạm bắt giữ người Trung Quốc để đòi tiền chuộc cả. Thứ hai nữa là cái đối tượng là sử dụng cái.
chúng đánh đấm đe dọa bắt các bị hại về khu vực đường biên thả đi
Họ cũng chấp hành những cái yêu cầu ban đầu của chúng.
Hành vi của cái nhóm đối tượng này thì nó rất là ảnh hưởng đến quan hệ ngoại giao giữa Việt Nam và Trung Quốc.
Thứ hai nữa là nó ảnh hưởng rất nghiêm trọng đến trật tự xã hội ở khu vực biên giới.
Chỉ trong thời gian ngắn, ban chuyên án đã khẩn trương điều tra làm rõ.
Bắt giữ nhóm đối tượng thể hiện tinh thần tác chiến giữa các lực lượng.
Chuyên án được khám phá trong thời gian rất ngắn.
Đã kịp thời ngăn chặn hành vi phạm tội của đối tượng hoạt động theo kiểu.
Băng nhóm xã hội đen, bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn biên giới.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lạng Sơn đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Ra lệnh tạm giam 9 đối tượng về tội bắt cóc nhằm chiếm đoạt tài sản.
Và tiếp tục mở rộng chuyên án truy bắt những đối tượng có liên quan.
Thông tin từ Cà Mau, trộm cắp xe ô tô 16 chỗ, đối tượng Nguyễn Văn Vạn.
Đã bị lực lượng cảnh sát hình sự công an thành phố Cà Mau bắt giữ.
Vào sáng ngày 9 tháng 5, một phụ nữ trú tại thị xã Gò Công, tỉnh Tiền Giang.
Đã đến trình báo với công an phường 6 thành phố Cà Mau.
Về việc bị mất trộm xe ô tô 16 chỗ tại bến xe khách Cà Mau.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng cảnh sát hình sự công an thành phố Cà Mau.
Đã xác định được đối tượng thực hiện hành vi trộm cắp.
Đến khoảng 13 giờ cùng ngày, tại xã Châu Hưng A, huyện Vĩnh Lợi, tỉnh Bạc Liêu.
Các trinh sát của đội cảnh sát hình sự công an thành phố Cà Mau.
Đã bắt được Nguyễn Văn Vạn sống lang thang xung quanh khu vực thành phố Cà Mau.
Cùng tăng vật của vụ án.
Hiện Nguyễn Văn Vạn đã thừa nhận toàn bộ hành vi trộm cắp.
Vụ việc vẫn đang được tiếp tục điều tra.
Lợi dụng sơ hở của người dân để xe máy mà không có người trông coi.
Chìa khóa thì vẫn gắn sẵn trên phương tiện.
Đối tượng đã bỏ lại xe của mình rồi lấy xe của nạn nhân tẩu thoát.
Với hành vi này, thì Nguyễn Hoàng Dũng, chú tại huyện Châu Thành, tỉnh Tiền Giang.
Vừa bị lực lượng công an bắt giữ.
Trước đó, Nguyễn Hoàng Dũng điều khiển xe máy mang theo hai cây đoạn.
Đến địa bàn thành phố Tân An để tìm tài sản lấy trộm.
Khi phát hiện xe máy của anh Lê Minh Tâm trú tại phường Tân Khánh.
Đang để chìa khóa trong ổ nhưng không có người trông coi.
Đối tượng đã lấy trộm chiếc xe rồi tẩu thoát.
Khi phát hiện có kẻ lấy trộm xe của mình, anh Tâm đã truy đuổi theo tên trộm.
Đồng thời truy hô và gọi điện báo công an phường Tân Khánh.
Nhanh chóng bắt giữ đối tượng.
Rủ nhau vào rừng keo để tổ chức đánh bạc, mặc dù đã cử người canh gác.
Cảnh giới để che mắt lực lượng chức năng. Thế nhưng ổ nhóm 7 đối tượng.
Đã bị lực lượng chức năng bằng các biện pháp nghiệp vụ bắt quả tang.
Bảy đối tượng cùng chú tại huyện Tây Sơn, tỉnh Bình Định.
Từ đầu tháng 4 cho đến ngày ba tháng 5, bảy bị can trên.
Cùng hàng chục đối tượng khác thường xuyên tụ tập đánh bạc ăn tiền.
Tại rừng keo thuộc xã Bình Chánh, huyện Tây Sơn.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã thu giữ gần 15 triệu đồng.
Lực lượng chức năng hiện đang tiếp tục điều tra vụ việc.
Thưa quý vị, theo ghi nhận của phóng viên ANTV tại Quảng Ngãi.
Thời gian gần đây, các ổ cờ bạc hoạt động quy mô tinh vi thì đang đổ bộ.
Về các làng quê kéo theo nhiều người tham gia.
Càng chơi thì càng nghiện, càng thua thì càng muốn đánh tiếp để gỡ gạc.
Rồi kéo theo sau đó là nạn trộm cắp và các hành vi vi phạm pháp luật.
Gây mất an ninh trả tự và nhiều hệ lụy khác.
Để ổ bạc lớn với số tiền lên tới hàng trăm triệu đồng này có thể hoạt động.
Đối tượng Nguyễn Văn Lực đã tổ chức một số đàn em làm nhiệm vụ canh gác bảo vệ.
Có người giữ xe và trung chuyển vào con hẻm ngoan ngoèo để đến sòng bạc.
Tránh phát hiện theo dõi của cơ quan chức năng.
Các đối tượng đánh bạc thường lợi dụng địa phận vùng.
Nông thôn, vùng giáp ranh giữa các tỉnh, nơi bến bãi rộng lớn.
Địa hình phức tạp để dễ dàng tẩu thoát khi bị phát hiện.
Do đó gây ra rất nhiều khó khăn cho lực lượng công an trong việc bắt giữ các đối tượng.
Ngoài cái tầm của công an xã này, công an xã cũng lên kế hoạch là chỉ đuổi thôi.
Nên cái nhóm này thường thường là nó quánh.
Nay nó quánh vô này tiếng hơi tiếng rồi nó thay đổi luôn luôn vị trí.
Nên cái mà nắm cái tình hình và cụ thể thì nói chung khó mà nắm.
Hiện nay, cờ bạc vẫn đang diễn ra khá nhức.
Nhối tại nhiều địa phương trên cả nước.
Nguy hại hơn, xuất phát từ máu đỏ đen, các con bạc khi không có tiền để chơi.
Có thể phát sinh các hành vi phạm tội khác như trộm cắp, cướp giật, cho vay nặng lãi.
Trước tình hình trên, Công an tỉnh Quảng Ngãi chỉ đạo cơ quan công an các đơn vị.
Tập trung lực lượng truy quét, triệt xóa.
Nên trong thời gian ngắn, nhiều ổ bạc tại làng quê đã bị triệt phá.
Hàng chục đối tượng bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật. Thì tệ nạn xã hội nổi lên đó là tệ nạn.
Mặc dù lực lượng chức năng đã nỗ lực trong phòng ngừa đấu tranh.
Song tệ nạn cờ bạc vẫn tiếp tục diễn ra.
Đây là nguyên nhân dẫn đến các loại tội phạm khác như trộm cắp, chiếm đoạt tài sản, cướp giật.
Để xóa bỏ tệ nạn này, điều quan trọng nhất là từng người dân phải nhận thức được tác hại của nó.

Không tham gia đánh bạc, kiên quyết bài trừ tệ nạn cờ bạc ra khỏi đời sống xã hội.
Lại có thêm một vụ hủy hoại rừng vừa xảy ra tại tỉnh Đắk Lắk.
Đối tượng có hành vi này là Nông Văn Bằng, trú tại huyện Ea Súp.
Hiện đã bị công an huyện Ea Súp, tỉnh Đắk Lắk xử lý.
Trước đó khi tuần tra, lực lượng quản lý bảo vệ rừng của công ty trách nhiệm hữu hạn cao su.
Và Lâm nghiệp Phước Hòa Đắk Lắc đã phát hiện vụ việc xảy ra tại tiểu khu 188.
Thuộc xã Gia Lơi, huyện Ea Súp.
Tại đây thì Nông Văn Bằng cùng với một số đối tượng đang dùng cơ lốc cắt hạ cây rừng trái phép.
Tổ tuần tra đã truy bắt được Bằng, còn các đối tượng khác đã bỏ trốn.
Bước đầu Nông Văn Bảng khai nhận đã cùng các đối tượng đi phá rừng để lấy đất làm nương rẫy.
Qua đo đạc, công an huyện Ea Súp xác định có hơn 2,29 hectare đất rừng đã bị cưa cắt chặt phá.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng. Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vị Thủy của tỉnh Hậu Giang đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Danh Hiếu, sinh năm 1981, hộ khẩu thường trú tại ấp 8, xã Vị Thủy, huyện Vị Thủy, tỉnh Hậu Giang.
Về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Cũng phạm tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản và phải nhận quyết định truy nã.
Của cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành A, tỉnh Hậu Giang là đối tượng Nguyễn Văn Út.
Sinh năm 1967, hộ khẩu thường trú tại ấp Long Thạnh 1, xã Long Phú, thị xã Long Mỹ, tỉnh Hậu Giang.
Và đối tượng Huỳnh Trung Khoa, sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại ấp 2, xã Long Trị, thị xã Long Mỹ, tỉnh Hậu Giang.
Bị văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hậu Giang ra quyết định truy nã về tội tổ chức đánh bạc.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 và 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.